xin chào nghệ sĩ thanh ngoan và cảm ơn bà đã tham gia chương trình ngày hôm nay
Sĩ Thanh Ngoan và cảm ơn bà đã tham gia chương trình ngày hôm nay. Thanh Ngoan xin gửi lời chào tới quý khán giả.
Và trong chương trình này, rất mong quý vị quan tâm tới nghệ thuật truyền thống nhiều hơn.
Và đó cũng là điều mà chúng tôi hướng tới trong chương trình ngày hôm nay.
Và bây giờ thì xin mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về chủ đề này.
Trong khi các ca sĩ nhạc nhẹ hay nghệ sĩ hải ngoại thường xuyên có cơ hội biểu diễn trong các chương trình ở Nhà hát lớn Hà Nội.
Thì lâu nay các nghệ sĩ gắn bó với nghệ thuật truyền thống lại chỉ ao ước và đứng nhìn từ xa.
Và họ hay ví sự ao ước này với cụm từ giấc mơ nhà hát lớn.
Sáng đèn thường xuyên, nhưng nhà hát lớn lại thưa thớt những chương trình nghệ thuật truyền thống của các đoàn nghệ thuật quốc gia.
Thi thoảng lắm mới có một vở kịch, vở diễn chèo, tuồng.
Hay cải lương, mà phần nhiều là những đêm biểu diễn chiêu đãi quan khách hay nhân các dịp lễ lớn.
Khác với Việt Nam, nhà hát lớn ở thủ đô Moscow được ví như một tấm danh thiếp của nước Nga.
Là một biểu tượng văn hóa cổ điển và trang trọng.
Cùng với bề dày lịch sử hơn 200 năm và vẻ đẹp kiến trúc ở đây.
Điểm làm nên thương hiệu của nhà hát này.
Chính là thế giới opera và múa ba lê gắn liền với tên tuổi của những người nghệ sĩ Nga nổi tiếng.
Hay nhà hát quốc gia tại Tokyo, Nhật Bản có sức chứa hơn 3.000 chỗ ngồi.
Đây là một trong số ít những nhà hát quảng bá cho các đoàn nghệ thuật truyền thống Nhật Bản.
Trong đó có nhiều đoàn đã 150 năm tuổi đời.
Điều này chứng tỏ.
Nghệ thuật truyền thống được các quốc gia này đặc biệt ưu tiên.
Và được biểu diễn trong những nhà hát trang trọng mà họ vẫn gọi là thánh đường nghệ thuật.
Tại Việt Nam, vào tháng 8 năm 2016.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Đã ký quyết định mở rộng cửa nhà hát lớn để đón các chương trình nghệ thuật.
vào gọi công chúa ngọc lan tới đây cho cậu
Việc được biểu diễn luân phiên tại sân khấu sang trọng này.
Tao giết! Với nhiều đơn vị nghệ thuật, ước mơ đã thành hiện thực. Còn thằng sử trung hậu kia
Hai nhà hát nghệ thuật thuộc Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Đã bước vào biểu diễn luân phiên tại Nhà hát lớn.
Bắt đầu từ tháng 9 năm 2000. Mày dám mạo phạm tới công chúa,
Khởi đầu là dàn nhạc giao hưởng Việt Nam.
Nhà hát kịch Việt Nam.
Và Nhà hát Chèo Việt Nam.
Nhiều khi mình rất là muốn truyền tải đến cho khán giả.
Nhiều hơn nữa.
nhiều hơn nữa nhiều hơn nữa
Nhưng mà cái sân khấu nó quá hạn hẹp.
Thì khi mà được diễn ở trên sân khấu nhà hát lớn.
Thì mình cái xúc động thì lúc nào cũng như thuở ban đầu.
Được đặt chân lên một cái nhà hát quốc gia của Việt Nam mình.
Thì rất là xúc động và rất là đáng quý.
Các nghệ sĩ cho biết.
Họ rất tự tin khi bước vào nhà hát lớn.
Nơi mà nghệ thuật truyền thống xứng đáng được hiện diện.
Đồng thời khẳng định.
Đây là chủ trương lớn, thiết thực của ngành văn hóa.
Đối với sân khấu nước nhà.
Trong giai đoạn hiện.
Nay, bởi không chỉ giải cứu sân khấu nước nhà.
Đang loay hoay trong khủng hoảng.
Mà còn thỏa mãn được nhu cầu thưởng thức nghệ thuật chất lượng.
Của công chúng thủ đô và du khách quốc tế.
Thưa nghệ sĩ Thanh Ngoan.
Chúng tôi được biết là Nhà hát Chèo Việt Nam.
Là một trong những đơn vị đầu tiên.
Khoe nghệ thuật truyền thống.
Trong chuỗi chương trình biểu diễn.
Định kỳ tại Nhà hát lớn năm vừa qua.
Vậy thì có điều gì?
Mà bà muốn chia sẻ với khán giả.
Khi mà cuối cùng.
Nghệ thuật truyền thống cũng được quan tâm.
Được biểu diễn tại sân khấu trang trọng.
Và đặc biệt hơn là.
Được khẳng định thương hiệu của nhà hát chèo Việt Nam.
Trong năm vừa rồi thì.
Sau khi Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã đưa ra một cái định hướng như vậy.
Thế và tất cả các đoàn nghệ thuật.
Đều rất mừng.
Khi vào nhà hát lớn biểu diễn.
Thì một cái không gian nghệ thuật.
Nó đẹp như vậy.
Một cái không gian văn hóa mà có thể rất nhiều người mơ ước.
Được đặt chân đến nhà hát lớn.
Thế thì mình lại được đưa những cái tác phẩm.
Vào biểu diễn ở đó.
Thì với một cái tâm thế.
Hào hứng đã đành.
Nhưng mà chúng tôi cũng rất chăm chút.
Tất cả những cái câu diễn.
Hoặc những cái vở diễn.
Cho nên chúng tôi tập rất kỹ.
Có thể có những cái chương trình đã đi diễn thường xuyên rồi.
Nhưng mà chúng tôi vẫn chọn lọc ngay kể.
Cả các cái diễn viên.
Để mà tham gia trong cái chương trình.
Biểu diễn đó.
Có nghĩa là rất cầu toàn.
Và mong muốn rằng là đưa đến những cái tác phẩm chèo.
Kể cả là những cái vở kinh điển.
Hay là những trích đoạn đi chăng nữa.
Thì cũng mong muốn là khán giả đến đó.
Đến thưởng thức nghệ thuật.
Một cách thoải mái nhất.
Và có thể nói là tinh hoa nhất.
Tuy nhiên, bên cạnh đó thì những người quản lý.
Ví dụ như vị trí của bà.
Thì cũng sẽ có những cái âu lo.
Khi mà chúng ta bước ra một cái đấu trường.
Lớn như vậy.
Bà có thể chia sẻ về những cái tâm tư này của mình?
Thực ra thì bảo không lo.
Thì cũng không đúng.
Nhưng mà vì bản thân tôi.
Cũng làm nghề là 38 năm rồi.
Có nghĩa là các cái đấu trường lớn.
Thì cũng đã từng tham dự.
Chính vì vậy cho nên là mình luôn luôn.
Mình có đào tạo các cái thế hệ trẻ.
Khi đặt các em vào những cái vai diễn lớn.
Mà tham gia.
Trong cái chương trình biểu diễn tại Nhà hát Lớn.
Thì chúng tôi luôn luôn dùng những cái kinh nghiệm của mình.
Để mà chia sẻ.
Cũng như là trấn tĩnh các bạn.
Cho nên là trong những cái đêm diễn của chúng tôi.
Không xảy ra những cái sơ suất.
Mà hầu như họ còn được thăng hoa hơn rất nhiều.
Khi có cái sự.
Cổ vũ của khán giả.
Khi được đứng ở một cái nơi.
Như bạn nói là một cái ngôi đền đẹp.
Ngôi đền thiêng giữa cái đất Hà Thành.
Và nó hòa quyện với nhau.
Cùng với cái mạch ngầm của văn hóa Việt.
Cho nên là đạt tới.
Một cái mức độ mà tôi tin chắc rằng là khán giả.
Cũng như tôi đều rất.
Như chia sẻ của nghệ sĩ Thanh Ngoan.
Thì tôi cảm nhận là.
Đều vào nhà hát lớn biểu diễn.
Thì mọi thứ đang diễn ra rất là tốt đẹp.
Tuy nhiên bà có nhắc tới khán giả.
Và tôi có một cái thắc mắc.
Đó là có tạo ra cái khó khăn cho bà không?
Về vấn đề bán vé.
Những cái đêm đầu thì chúng tôi bán được vé cũng tương đối.
Bộ Văn hóa cũng có thông báo lại là nhà hát chèo Việt Nam.
Cũng được gần 100 triệu.
Thì tôi nghĩ là gần 100 triệu cho một cái trang trải giữa nhà hát lớn.
Với nghệ sĩ tham gia.
Thì cái điều đó quá thành công.
Thế nhưng mà sau những đêm diễn sau.
Thì mặc dù biết rằng là.
Chèo rất hay, biết là tuồng rất hay.
Hoặc là tất cả những cái chương trình đưa vào nhà hát lớn đều rất hay.
Nhưng mà cái số lượng khán giả.
Tự nguyện mà đến rạp.
Để mà mua vé để vào rạp.
Thì không được nhiều như.
Như ban đầu.
Thì ở đây chúng tôi đặt ra.
Có cái vấn đề không phải là khán giả.
Không muốn đến.
Nhưng mà thứ nhất, ở Việt Nam chúng ta.
Chưa tạo cho khán giả một cái thói quen đến rạp.
Và nhất là với cái không gian của nhà hát lớn.
Thì gần đây chúng ta mới đưa ra.
Cái thứ hai nữa là.
Để mà truyền thông ra quốc tế.
Để mà đưa khán giả đến với rạp.
Thì chúng ta cũng chưa có nhiều thời gian.
Cho nên là.
Trong năm 2017 này.
Thì từ khi bắt đầu là chèo.
Rồi tuồng vào biểu diễn.
Xong bây giờ là kịch vào biểu diễn.
Thì tất cả các nơi cũng đang truyền thông.
Giữa nhà hát lớn rồi các nhà hát cũng đang truyền thông.
Marketing làm thế nào đó.
Để mà thông báo thông tin đến khán giả.
Để đến rạp thưởng thức.
Nghệ sĩ Thanh Ngoan thì cũng đã đi.
Rất nhiều nơi trên thế giới để biểu diễn.
Và bà đã bao giờ tìm hiểu?
Về cách thức tiếp cận với nghệ thuật truyền thống.
Của người dân ở các nước.
Và nếu đã tiếp cận rồi.
Thì bà có thể đưa ra một số những cái ví dụ.
Ví dụ như là.
Khi mà tôi sang Trung Quốc chẳng hạn.
Cái kinh kịch của Trung Quốc ấy.
Người Việt Nam xem tuồng mà không hiểu thì đã khó rồi đúng không ạ?
Thế huống chi kinh kịch của Trung Quốc.
Thì còn khó xem hơn tuồng của mình nhiều.
Bởi vì là bất đồng ngôn ngữ.
Thế nhưng tại sao kinh kịch Trung Quốc?
Họ vẫn đưa ra những cái nhà hát kinh kịch riêng.
Để họ gìn giữ.
Ngay kể cả các bạn.
Xem phim ảnh.
Hoặc là xem bất kể một cái chương trình nào của Trung Quốc.
Họ cũng luôn luôn.
Có thể là không đưa vào được.
Những nhân vật đóng ở trong đó trực tiếp.
Thì họ sẽ đưa vào truyền hình.
Để họ lấy cớ để họ giới thiệu được.
Kinh kịch của người ta.
Thế còn lại là ví dụ như là kịch nô.
Kabuki của Nhật còn khó xem hơn rất nhiều.
Nhưng mà ngoài cái việc mà.
Họ đưa các cái tour diễn.
Ví dụ như du lịch.
Muốn đi đâu thì đi.
Muốn làm gì thì làm.
Trong các cái tour mà chính thống của người Nhật.
Là họ đều có.
Cho khán giả.
Khách du lịch.
Xem những cái tour diễn đó.
Mà họ cho rằng là nếu như mà đến.
Nhật mà chưa xem cái đó thì cũng chưa chắc là phải là đến Nhật.
thế còn gần đây nhất năm hai nghìn mười
Thì chúng tôi đi sang Mỹ.
Thì chúng tôi có đến một cái nhà hát giao hưởng.
Ở thành phố Boston.
Chúng tôi đến khảo sát vào buổi chiều.
Thì tối hôm đó có một cái hòa nhạc giao hưởng rất lớn.
Thì cái ông quản lý ở đó.
Thì tôi lại bảo thấy các cái bàn ăn.
Các cái bàn ăn tiệc.
Thì nó chia ra rất nhiều.
Nhiều loại, tức là VIP này, xong rồi lại loại chung.
Xong lại ở dưới, càng xa hơn thì lại chia ra.
Thế thì tôi mới hỏi thế.
Ở đây một cái nhà hát như này.
Thì tại sao lại có cả những cái tiệc như này?
Thế thì ông nói rằng là.
Ở nhà hát chúng tôi, ngoài cái việc mà có những hôm bán vé.
Mang tính chất kinh điển.
Ngồi thưởng thức.
Thì bên cạnh đó chúng tôi vẫn có.
Những trong tuần.
Thì chúng tôi cũng có những cái chương trình như thế này.
Để bán vé cho khán giả.
Là vào xem.
Ở trong cái nhà hát này.
Với những cái phần biểu diễn này.
Mời thêm những cái ca sĩ ngoài vào để biểu diễn.
Và vẫn có cái.
Tiệc cốc tai hoặc là buffet như tôi nói.
Thì sẽ đi kèm theo với cái chỗ ngồi.
Tức là họ cũng có.
Rất nhiều cách để họ làm.
Họ thêm cái thu nhập nhưng mà.
Cái việc đó là thuộc về nhà quản lý.
Chứ không phải là.
Những cái người làm nghệ thuật.
Quay trở lại với Việt Nam.
Cũng rất là giống với cả.
Nhiều loại hình nghệ thuật truyền thống khác.
Vẫn chưa có được cái sự quan tâm.
Đúng mức của khán giả.
Vậy thì theo nghệ sĩ Thanh Ngoan.
Chúng ta cần phải làm gì để thay đổi điều đó?
Mọi người thì cũng hỏi tôi câu này rất nhiều.
Nhưng mà tôi thì tôi không trách khán giả.
Bởi vì thứ nhất là.
Cái thời trước kia.
Mọi người thì cứ hay đùa là bao giờ cho đến ngày xưa.
Nhưng mà chúng ta đừng bao giờ kéo.
Cái thời gian quay trở lại.
Nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 thì đã nói rồi.
Tức là chúng ta.
Hòa nhập nhưng không hòa tan.
Cái điều đó là khẳng định.
Còn nếu chúng ta hòa nhập.
Mà chúng ta lại hòa tan nữa.
Thì chúng ta mất bản sắc.
Chính vì vậy cho nên là.
Ngày hôm nay khán giả có thể chưa đông.
Là vì chúng ta cũng còn vất vả.
Cùng với đất nước hội nhập.
Nhưng mà cơm áo gạo tiền thì.
Không phải ai cũng đã có sẵn.
Cái nhu cầu trong đời sống có thể là.
Chỉ cần cơm no là đủ rồi.
Thế nhưng mà bây giờ thì cơm no chưa đủ.
Phải là ngon.
nhưng mà bây giờ thì cơm no chưa đủ
Nhưng mà một cái món ngon ăn mãi cũng không thích.
Cho nên lại phải đổi món.
Rồi lại còn phải chế biến, đúng không ạ?
Thế thì nghệ thuật nó cũng như vậy.
Chèo chúng ta nói là hay.
Tuồng chúng ta nói là hay.
Nhưng mà ăn mãi một món.
Thì cũng không phải là hay.
Cho nên là khán giả có quyền đổi món.
Nhưng bên cạnh đó thì.
Có một cái phần nữa.
Mà để tác động bây giờ không có khán giả.
Để trẻ nhiều đến với chèo với tuồng.
Là vì trong cả một cái.
Giai đoạn mà chúng ta.
Mải mê về làm kinh tế.
Cho nên là chúng ta.
Trong học đường rồi.
Trong cái cách giáo dục để truyền thống.
Thì chúng ta có những cái lúc.
Đã có nhưng mà tức là nó không liên tục.
Nó không mang tính bền vững.
Cho nên nó có những cái giai đoạn nó đứt đoạn.
Cho nên là đào tạo khán giả.
Không hiểu về chèo, không hiểu về tuồng.
Mà cái gì hiểu?
Thì bao giờ cũng là hay.
Còn cái không hiểu thì.
Không quan tâm và không bao giờ thấy hay cả.
Tức là cái gu không thích.
Thế chính vì vậy cho nên là tôi nghĩ rằng là.
Cái việc mà trong cái.
Thời hội nhập ngày hôm nay.
Chúng ta không trách khán giả.
Nhưng nếu nhà nước quan tâm này.
Rồi những cái người làm nghệ thuật truyền thống quan tâm.
Hoạch định ra một cái chính sách.
Với nghệ thuật truyền thống.
Thì đòi hỏi cả xã hội phải vào cuộc.
Chèo tuồng có thể khó xem.
Chưa phải là cái gu của các bạn ban đầu.
Nhưng nó là văn hóa.
Nó là mạch ngầm văn hóa của đất nước chúng ta.
Cũng như so ra thế giới.
Gần thì là Trung Quốc.
Gần xa một tí thì là Nhật Bản hoặc.
Các nước khác.
Người Việt phải yêu văn hóa Việt.
Còn yêu bao nhiêu thì là tùy các bạn.
Nhưng các bạn biết được rằng là.
Cái văn hóa cội nguồn của chúng ta như thế nào đó.
Để rồi các bạn có cái sự đi ra thế giới.
Vươn ra các bạn so sánh.
Như thế thì.
Chúng ta mới có được những khán giả.
Đến với chèo, đến với tuồng.
Hoặc là chúng ta mới có những cái đối tượng khán giả.
Mà hiểu đúng được những cái hay cái đẹp.
Của văn hóa truyền thống.
Một lần nữa cảm ơn nghệ sĩ ưu tú Thanh Ngoan.
Đã đến, đã chia sẻ.
Những điều rất thật.
Về chèo cũng như là nghệ thuật truyền thống của Việt Nam.
Con đường để khẳng định vị thế của nghệ thuật chính thống.
Chất lượng tại một điểm diễn.
Cố định Nhà hát lớn còn dài.
Và đòi hỏi sự nỗ lực.
Từ ban tổ chức cho tới các đơn vị nghệ thuật.
Và cả các cá nhân nghệ sĩ.
Nhưng rõ ràng công chúng.
Những người yêu mến nghệ thuật thực thụ.
Là đối tượng được hưởng lợi nhiều.
Từ các chương trình này.
Khi họ xem được những tác phẩm nghệ thuật.
Có chất lượng tốt ở nhà hát lớn.
Một thánh đường thực sự.
Lý tưởng của nghệ thuật biểu diễn.
Đến đây thì chương trình của chúng tôi xin được khép lại.